Sáng nay, sau khi đi vào đất liền các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, bão số 4 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của bão, ở vùng biển các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Trị đã có gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 10.
Trên đất liền ven biển các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Trị có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, giật cấp 9.
Ở các tỉnh từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế có mưa to đến rất to, với lượng mưa là 100 đến 250 mm.
Hồi 4 giờ sáng nay ngày 30 tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 17,6 độ Vĩ Bắc, 106,1 độ Kinh Đông trên đất liền phía Tây tỉnh Quảng Bình.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 khoảng 80 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 20 km, đi sâu vào đất liền và suy yếu thành một vùng áp thấp.
Đến 16 giờ chiều nay ngày 30 tháng 8, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 17,7 độ Vĩ Bắc, 104,0 độ Kinh Đông trên khu vực biên giới Lào, Thái Lan.
Sức gió mạnh nhất vùng trung tâm áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, tức là dưới 40 km một giờ.
Cảnh báo gió mạnh trên biển.
Ở vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Trị, sáng nay còn có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Cảnh báo gió mạnh trên đất liền.
Ở các tỉnh Thanh Hóa đến Quảng Trị, sáng nay còn có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Cảnh báo mưa lớn.
Trong ngày hôm nay, ở các tỉnh Trung Bộ còn có mưa vừa mưa to.
Lượng mưa phổ biến từ 40 đến 80 mm trong 12 giờ.
Từ đêm nay mưa giảm nhanh.
Từ nay đến ngày 2 tháng 9, ở các tỉnh Bắc Bộ và Thanh Hóa có mưa to đến rất to, với lượng mưa từ 100 đến 200 mm một đợt.
Riêng các tỉnh Hòa Bình, Sơn La, Yên Bái, Phú Thọ mưa rất to.
Từ 200 đến 300 mm một đợt.
Từ nay đến ngày 1 tháng 9, ở Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa vừa mưa to.
Từ 50 đến 150 mm một đợt, có nơi trên 200 mm.
Để chủ động ứng phó với diễn biến phức tạp của bão.
Nhiều phương án để phòng tránh thiệt hại mà cơn bão có thể gây ra.
Đã được các địa phương triển khai đồng bộ.
Trong chiều qua 29 tháng 8, đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Do đồng chí Nguyễn Xuân Cường, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Kiêm Phó trưởng ban thường trực làm trưởng đoàn đã đi kiểm tra công tác ứng phó với bão số 4.
Tại thị xã Cửa Lò và huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Tỉnh Nghệ An hiện có 3.847 tàu thuyền với 18.704 lao động trực tiếp đánh bắt hải sản trên biển.
Tính đến 15 giờ 30 phút.
Đã có 3.708 tàu thuyền với 17.688 lao động đã về neo đậu tại bến.
Tỉnh cũng chỉ đạo các địa phương huy động các lực lượng hỗ trợ nhân dân.
Tập trung thu hoạch các diện tích lúa vùng thấp trũng đã chín.
Và đến chiều 29 tháng 8 đã thu hoạch được 46.000 trên 62.472 hectare gieo cấy, đạt khoảng 75%.
Ngoài ra, tỉnh Nghệ An cũng tập trung rà soát các khu vực dân cư ở ven sông.
Suối, hạ lưu các hồ đập, vùng trũng thấp, vùng ven suối ngoài bãi sông.
Khu vực có nguy cơ sạt lở, lũ quét, nhà ở không an toàn để chủ động sơ tán dân đến nơi an toàn.
Đã chỉ đạo các địa phương ven biển chuẩn bị sẵn sàng di dân khi có lệnh.
Theo phương án ứng phó với bão mạnh, siêu bão đã được Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt.

vùng ven suối ngoài bãi sông khu vực có nguy cơ sạt lờ lũ quét nhà ở không an toàn để chủ động sơ tán dân đến nơi an toàn
Đã chỉ đạo các đơn vị thi công phải di rời ngay các thiết bị ra khỏi đập và tính toán các phương án đảm bảo an toàn cho người dân. Còn tại tỉnh Quảng Bình, một tàu công.

ngay trong chiều hai mươi chín tháng tám đồng chí chủ tịch ubnd tỉnh quảng trị đã đến kiểm tra công trình đập tràn nam thạch hãn
đây là công trình đang thi công sửa chữa lại nằm trong vùng lũ quét của sông đắk rông
lãnh đạo tỉnh quảng trị đã chỉ đạo các đơn vị thi công phải di rời ngay các thiết bị ra khỏi đập
và tính toán các phương án đảm bảo an toàn cho người dân
còn tại tỉnh quảng bình một tàu công suất lớn đang bị hỏng máy và chui sát trên biển

mọi công tác chuẩn bị khác nhằm ứng phó với cơn bão số bốn cũng đã được địa phương này tích cực triển khai
Hà Tĩnh và các tỉnh Bắc Trung Bộ đã có lệnh cấm biển.
Nhiều đoàn công tác ứng phó thiên tai đã có mặt tại các điểm sung yếu, chỉ đạo kiểm tra, bảo đảm an toàn hồ đập.
Chủ động lên phương án sơ tán người dân khỏi vùng có nguy cơ sạt lở.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn các tỉnh có nguy cơ ảnh hưởng bão.
Chỉ đạo kịp thời để người dân thu hoạch toàn bộ diện tích lúa hẻ thu, hoa màu nhằm giảm thấp nhất thiệt hại do bão gây ra.
Trong khi đó, để chủ động ứng phó với bão số 4, tỉnh Nam Định đã thực hiện cấm biển từ 18 h ngày 29 tháng 8.
Tập trung kêu gọi tàu thuyền vào nơi tránh trú an toàn.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh phối hợp với Ủy ban nhân dân các huyện ven biển giữ thông tin liên lạc thường xuyên với chủ phương tiện.
Nhất là các tàu đang hoạt động tại vùng biển từ Thanh Hóa đến Quảng Bình để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Các địa phương trong tỉnh đã hoàn tất công tác chuẩn bị vật tư, phương tiện vận chuyển, ứng cứu cũng như hoàn thiện phương án sơ tán dân khi bão đổ bộ vào địa bàn.